Sáng ngày 27 tháng 4 tại quảng trường Nguyễn Tất Thành, thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
Đã diễn ra lễ khai mạc lễ hội khinh khí cầu quốc tế Tuyên Quang lần thứ ba.
Lễ hội là điểm nhấn để hưởng ứng chương trình khai mạc Năm du lịch tỉnh Tuyên Quang năm 2024.
Đây là lễ hội khinh khí cầu có quy mô lớn nhất Việt Nam.
Lễ hội khinh khí cầu quốc tế Tuyên Quang năm nay có 22 khinh khí cầu tiêu chuẩn quốc tế.
Do các phi công dày dặn kinh nghiệm đến từ nhiều quốc gia như Anh, Úc, Tây Ban Nha, Hà Lan, Nhật Bản, Trung Quốc, Thái Lan và Việt Nam điều khiển.
Các khinh khí cầu được bố trí bay treo cố định trên không trung và trình diễn ánh sáng khinh khí cầu về đêm.
Tại quảng trường Nguyễn Tất Thành, thành phố Tuyên Quang, bay theo đường bay xác định trong khu vực thành phố Tuyên Quang.
Lễ hội được tổ chức từ ngày 27 tháng 4 đến hết ngày 1 tháng 5 với hai khung giờ bay là buổi sáng từ 6 giờ đến 9 giờ, buổi chiều từ 16 giờ 30 đến 18 giờ.